Thưa quý vị, chuyển đổi số đã đến từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Chúng ta phải tiếp tục thúc đẩy chuyển đổi số trên tất cả các lĩnh vực, các cấp, các ngành.
Mang lại lợi ích thiết thực cho người dân và doanh nghiệp.
Vì vậy, mỗi bộ ngành địa phương phải có một đề án chuyển đổi số.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Phạm Minh Chính tại phiên họp lần thứ 8 của Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số.
Với trọng tâm thảo luận về kinh tế số.
Tham dự phiên họp có Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số.
Các đồng chí bộ trưởng, lãnh đạo các bộ ngành, thành viên ủy ban, lãnh đạo các địa phương.
Các tập đoàn doanh nghiệp lớn về công nghệ thông tin.
Từ đầu năm 2024, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành 5 quyết định và 2 chỉ thị.
Các bộ ngành đã ban hành nhiều văn bản hướng dẫn thúc đẩy chuyển đổi số và triển khai đề án số 06.
Đã có 56 trên 63.
Ba tỉnh thành phố ban hành chính sách miễn giảm phí lệ phí trong sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Cùng với đó, hạ tầng số, các nền tảng số tiếp tục được phát triển.
Đặc biệt, nhiều trung tâm dữ liệu lớn hiện đại được khánh thành đi vào hoạt động.
Các cơ sở dữ liệu quốc gia chuyên ngành được đẩy mạnh triển khai xây dựng.
Kết nối, chia sẻ, xác thực, làm sạch dữ liệu với 18 bộ ngành và 63 địa phương.
Cũng từ đầu năm đến nay đã cung cấp dịch vụ công trực tuyến cho người dân, doanh nghiệp.
Đã có gần 14,6 triệu tài khoản và hơn 46,2 triệu hồ sơ nộp trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Gần 26,8 triệu giao dịch thanh toán trực tuyến với số tiền là hơn 12,9 nghìn tỷ đồng.
Triển khai 41 trên 53 dịch vụ công thiết yếu ở mức độ 3.
Theo báo cáo của Bộ Thông tin và Truyền thông, trong quý 1 năm 2024.
Doanh thu công nghiệp công nghệ thông tin đạt gần 36,3 tỷ đô la Mỹ, tăng 17,7% so với cùng kỳ.
Xuất khẩu sản phẩm công nghệ thông tin đạt 31 tỷ đô la Mỹ, tăng 17.
Tại phiên họp, các thành viên ủy ban, lãnh đạo các bộ ngành địa phương tập trung đánh giá tình hình triển khai công tác chuyển đổi số.
Làm rõ kết quả đạt được, tồn tại, hạn chế, rào cản, điểm nghẽn và nguyên nhân.
Chia sẻ những cách làm hay mang lại hiệu quả cao trong thực tiễn, bài học kinh nghiệm.
Các giải pháp trọng tâm để thực hiện cao nhất nhiệm vụ chuyển đổi số thời gian tới.
Các đại biểu đề xuất tiếp tục xây dựng hoàn thiện thể chế.
Kiện toàn tổ chức bộ máy, nâng cao năng lực quản lý nhà nước về chuyển đổi số.
Thúc đẩy giải quyết các thủ tục hành chính, cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Phát triển dữ liệu số và chia sẻ dùng chung dữ liệu, đầu tư xây dựng hạ tầng số, bảo đảm an toàn thông tin mạng.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nêu rõ, cùng với những kết quả đã đạt được.
Thời gian qua, việc ban hành kế hoạch hoạt động của Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số còn chậm.
Chưa có cơ chế hiệu quả để kiểm tra, giám sát, theo dõi, tổng hợp.
Đánh giá việc triển khai công tác chuyển đổi số tại bộ ngành địa phương.
Nhiều lãnh đạo các ban bộ ngành địa phương chưa coi chuyển đổi số là nhiệm vụ trọng tâm.
Chưa thực sự quan tâm, chỉ đạo, ưu tiên nguồn lực cho chuyển đổi số.
Còn 390 trong tổng số 1.086 thủ tục hành chính chưa được cắt giảm, đơn giản hóa.
Công tác an ninh mạng, an toàn thông tin ở nhiều nơi chưa được quan tâm đúng mức.
Tình hình hoạt động tấn công mạng.
Đặc biệt là mã độc tống tiền tăng mạnh thời gian gần đây.
Và có thể tiếp tục diễn biến phức tạp trong thời gian tới.
Về quan điểm phát triển kinh tế số, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu.
Cần quán triệt, bám sát và hiện thực hóa chủ trương, đường lối của Đảng.
Pháp luật của nhà nước để thúc đẩy chuyển đổi số quốc gia nói chung.
Phát triển kinh tế số nói riêng thực chất, hiệu quả.
Huy động sự vào cuộc tham gia của cả hệ thống chính trị, người dân và cộng đồng doanh nghiệp.
Phát triển kinh tế số là đòi hỏi yêu cầu bắt buộc.
Trong phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam, phù hợp với xu thế phát triển hiện nay.
Phát triển kinh tế số là một quá trình liên tục, bền bỉ, không ngừng nghỉ, không có điểm dừng.
Phát triển kinh tế số phải ứng dụng mạnh mẽ khoa học công nghệ hiện đại.
Thúc đẩy đổi mới sáng tạo, khởi nghiệp, ưu tiên chất lượng hơn số lượng.
Kết hợp đồng bộ hiệu quả phát triển hạ tầng số, dịch vụ số, dữ liệu số.
Kỹ năng số, thể chế số và bảo đảm an ninh mạng, an toàn thông tin.
Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu mỗi bộ ngành địa phương phải có một đề án chuyển đổi số.
Đặc biệt là các bộ trưởng, trưởng ngành, bí thư, chủ tịch Ủy ban nhân dân các cấp.
Phải quyết tâm cao hơn, chỉ đạo quyết liệt trong triển khai các nhiệm vụ chuyển đổi số quốc gia.
Chú trọng 3 tăng cường và 5 đẩy mạnh.
Một là tăng cường cái nhận thức về vai trò, vị trí và tầm quan trọng của chuyển đổi số.
Đến từng người dân, từng doanh nghiệp.
Và nhất là người đứng đầu.
Cái thứ hai là tăng cường tiềm lực cho chuyển đổi số.
Xem đây là nhiệm vụ trọng tâm cần được ưu tiên bố trí nguồn lực.
Trong nguồn lực thì có nguồn lực vật chất, cơ sở vật chất, có tài chính.
Có con người, có cái hành lang pháp lý.
Ba.
Là tăng cường hợp tác công tư.

Cái đầu tư công dẫn dắt cái đầu tư tư, kích hoạt và huy động mọi cái nguồn lực xã hội.
Để cho phát triển cái chuyển đổi số.
Bên cạnh ba cái tăng cường đấy thì cần phải có 5 cái đẩy mạnh.
Một là đẩy mạnh hoàn thiện cái thể chế về chuyển đổi số.
Cái thứ hai là đẩy mạnh cái phát triển hạ tầng số, làm nền tảng cho phát triển số, chuyển đổi số.
Cái thứ ba là đẩy mạnh đổi mới sáng tạo và lập nghiệp trong chuyển đổi số.
Và cái thứ tư là đẩy mạnh phát triển nguồn nhân lực.
Rồi kỹ năng số, công dân số để đáp ứng cái yêu cầu phát triển.
Cái thứ năm là đẩy mạnh an ninh an toàn mạng thông tin để bảo vệ quyền.
Lợi ích hợp pháp của người dân doanh nghiệp.
Quyền không gian mạng quốc gia từ sớm từ xa, ngay từ cơ sở.
Tại phiên họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã chỉ rõ các nhiệm vụ giải pháp trọng tâm thời gian tới.
Và giao nhiệm vụ cụ thể cho từng bộ ngành địa phương.
Đẩy mạnh mục tiêu huy động mọi nguồn lực để phát triển kinh tế số.
Trở thành một trong những động lực tăng trưởng mới.
Góp phần quan trọng xây dựng nền kinh tế độc lập, tự chủ.
Gắn với hội nhập quốc tế sâu rộng, thực chất và hiệu quả.